Hồi 10 giờ hôm nay, vị trí tâm bão ở cách bờ biển Quảng Trị, Quảng Ngãi khoảng 180 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 12.
Dự báo đến 10 giờ ngày 12 tháng 9, bão suy yếu thành áp thấp nhiệt đới trên đất liền từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, giật cấp 9.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên.
Từ vị tuyến 14 đến 18 độ Vĩ Bắc, phía Tây kinh tuyến 111,5 độ Kinh Đông.
Thưa quý vị, trong ngày mai, khu vực Đông Bắc Bộ phổ biến có mưa vài nơi, ngày nắng, có nơi xảy ra nắng nóng nhẹ.
Sau đó từ khoảng tối và đêm ngày 13 sang ngày 14, mưa có khả năng gia tăng trở lại tại khu vực.
Nhiệt độ cao nhất 2 ngày tới là 30 ba mươi ba độ, có nơi cao hơn, sau đó giảm nhẹ trong ngày 14.
Phía Tây Bắc Bộ sẽ có mưa trong ngày 12 và ngày 13, sau đó sang ngày 14 mưa dứt.
Trời chỉ còn nhiều mây, nhiệt độ chung trên khu vực sẽ cao hơn phía Đông Bắc Bộ.
Lúc trưa chiều là 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Cơn bão số 5 được dự báo là sẽ tiếp tục gây gió mạnh và mưa lớn cho các tỉnh Trung Bộ.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, tâm mưa lớn sẽ diễn ra tại các tỉnh từ Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế.
Từ nay đến ngày 13 tháng 9, khu vực này có.
Mưa to đến rất to với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Bình.
Từ ngày 12 đến ngày 14 cũng có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là 30 ba mươi ba độ, sau đó giảm dần trong 2 ngày sau đó.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận cũng xuất hiện mưa rải rác trong 2 ngày tới và giảm dần trong ngày 14.
Do mưa tăng lên nên nhiệt độ tại khu vực không quá cao, chỉ phổ biến ở ngưỡng dưới 34 độ.
Tây Nguyên có mưa rào và dông, cục bộ.
Có mưa to với lượng mưa từ 20 năm mươi mm, có nơi trên 70 mm trong 3 ngày tới.
Tập trung vào sáng sớm, chiều tối và đêm.
Ban ngày có lúc nắng gián đoạn, nhiệt độ ban trưa ở ngưỡng 27 ba mươi một độ.
Nam Bộ cũng có mưa rào và rông, cục bộ có mưa to.
Tập trung vào sáng sớm, chiều tối và đêm.
Ban ngày có lúc nắng gián đoạn, nhiệt độ ban trưa giao động ở ngưỡng 29 đến.